Thuộc Kon Tum về Quy Nhơn để tiêu thụ. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hội An, Quảng Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Minh Hải, sinh năm 1986, trú phường Điện Dương, thị xã Điện Bàn, Quảng Nam về tội cướp giật tài sản. Trước đó vào ngày 27 tháng 8 năm 2015, khi điều khiển xe máy đi theo đường ven biển từ Điện Dương vào thành phố Hội An,
Phát hiện một du khách người Đức đi xe đạp, Hải liền áp sát, giật chiếc túi xách ở phía trước giỏ xe rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã điều tra bắt giữ Hải, đồng thời thu giữ một điện thoại, một máy ảnh, 5 triệu đồng, 400 đô la Mỹ và một số vật dụng khác.
Qua đấu tranh, Hải còn khai nhận trước đó đã thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản khác trên địa bàn thành phố Hội An.
Vào trưa ngày hôm nay, mùng 7 tháng 10, Bộ đội Biên phòng Cửa Việt đã tổ chức cứu hộ kịp thời tàu đánh cá số hiệu QT 15735 do ông Nguyễn Thanh Liêm.
Trú tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị làm thuyền trưởng. Trên tàu có 4 thuyền viên đang đánh cá dọc bờ biển Quảng Trị, do sự cố chết máy nên tàu trôi giạt và chìm cách thôn 8 Triệu Vân, Triệu Phong, Quảng Trị khoảng 4 hải lý.
Nhận được tin báo của ngư dân, Bộ đội Biên phòng Cửa Việt đã điều động lực lượng tiếp cận tàu bị nạn, khẩn trương triển khai công tác cứu hộ, nhanh chóng cứu hộ tàu của ông Nguyễn Thanh Liêm và đưa 4 ngư dân trên tàu vào bờ an toàn.
Ngày hôm nay, mùng 7 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa yêu cầu ngành y tế và các địa phương tập trung dập dịch sốt xuất huyết, đồng thời tăng cường truyền thông, kiểm tra việc thực hiện công tác này.
Theo đó, kiểm tra công tác phòng chống sốt xuất huyết ở một số xã phường, nếu phát hiện tổ chức cá nhân không tham gia phòng chống dịch, cần có biện pháp xử phạt hành chính. Công tác tuyên truyền cần sát với thực tế, tiếp tục thực hiện phòng dịch thông qua việc điều tra dịch tễ học, dự trữ hóa chất, cấp kinh phí đủ kịp thời cho các địa phương.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cũng vừa cấp bổ sung 1,1 tỷ đồng cho ngành y tế để thực hiện công tác phòng chống sốt xuất huyết.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đồng ý với đề nghị của Bộ Y tế về việc triển khai chiến dịch tiêm vaccine viêm não Nhật Bản cho trẻ từ 6 đến 14 tuổi bằng vaccine tiếp nhận viện trợ của Liên minh toàn cầu về vaccine và tiêm chủng.
Phó Thủ tướng giao Bộ Y tế phối hợp với các bộ ngành liên quan thực hiện việc tiếp nhận viện trợ vaccine viêm não Nhật Bản của Liên minh toàn cầu về vaccine và tiêm chủng theo quy định.
Theo chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia, vaccine viêm não Nhật Bản đã được triển khai trong chương trình tiêm chủng mở rộng từ năm 1997 cho trẻ từ 1.
Đến 5 tuổi. Diện triển khai vaccine này được mở rộng dần qua các năm. Năm.
2014, vaccine viêm não Nhật Bản được thực hiện tại tất cả các địa phương trên toàn quốc thông qua hình thức tổ chức chiến dịch.
Đến nay đã có hàng chục triệu lượt trẻ được tiêm chủng vaccine này.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 120 giây vào lúc 20 giờ ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.